Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên ngư dân bị nạn do ảnh hưởng của cơn bão số 12 trên vùng biển miền Trung, trong đó có các thuyền viên của các tàu bị nạn tại vùng biển Quy Nhơn, Bình Định.
Theo đó, để khẩn trương kịp thời tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân còn đang bị mất tích, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn chủ trì phối hợp với các bộ ngành và địa phương liên quan tiếp tục triển khai ngay các biện pháp để tìm kiếm các nạn nhân còn đang bị mất tích trôi giạt trên biển, đặc biệt là tại vùng biển Quy Nhơn, Bình Định.
Các bộ Giao thông Vận tải, Quốc phòng, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân các tỉnh liên quan chỉ đạo ngay các cơ quan chức năng khẩn trương tăng cường lực lượng, phương tiện, phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, tổ chức tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích trôi dạt trên biển, nhất là các thuyền viên ngư dân mất tích ở vùng biển Quy Nhơn, Bình Định và phải bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân và các phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn. Đồng thời chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương rà soát.
Và người còn đang bị nạn trên biển để tìm kiếm cứu nạn kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và các tỉnh có liên quan tổ chức thăm hỏi động viên kịp thời đối với gia đình có người bị nạn và chỉ đạo cơ quan y tế sẵn sàng cứu chữa, chăm sóc sức khỏe chu đáo đối với những người bị thương và tổ chức tốt việc giải quyết khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Yêu cầu các bộ ngành và địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 1659 ngày 1 tháng 11 năm 2017 để chủ động phòng ngừa, hạn chế thấp nhất và khắc phục kịp thời thiệt hại có thể xảy ra do ảnh hưởng của mưa lũ sau cơn bão số 12.